Tại km 47 500 tại quốc lộ 15C thuộc địa phận bản San, xã Hiền Kiệt, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng đã phối hợp với đồn biên phòng Điền Kiệt vừa bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng tên Lù A Thái, sinh năm 1997, trú tại bản Suối Học, xã Trung Lý, huyện Mường Lát.
Vật chứng thu giữ gồm 24 gói ni lông màu tím và 6 gói ni lông màu hồng.
Bên trong có chứa 6 viên ma túy tổng hợp cùng một xe máy và một điện thoại di động.
Hiện đồn biên phòng Hiền Kiệt đang hoàn chỉnh hồ sơ chuyển giao cho cơ quan có thẩm quyền để xử lý theo quy định của pháp luật.